Như vậy là trong 5 ngày nghỉ Tết đã có gần 3.000 ca cấp cứu tai nạn do đánh nhau.
Chiếm 2% trong tổng số cấp cứu của các bệnh viện.
Ca phải nhập viện điều trị theo dõi và đã có 9 trường hợp tử vong.
Sau 5 ngày nghỉ Tết đã có hơn 22.000 ca khám cấp cứu liên quan tới tai nạn giao thông.
Giảm 14% so với cùng kỳ Tết Tân Sửu năm 2021.
Theo đánh giá của Bộ Y tế, tất cả các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện nghiêm túc chỉ đạo.
Của Bộ Y tế về tăng cường công tác khám chữa bệnh trong dịp Tết Nhâm Dần.
Bảo đảm công tác thường trực cấp cứu cho nhân dân.
Tai nạn giao thông đã giảm cả số ca đến khám cấp cứu, số nhập viện và số ca tử vong.
Tai nạn đánh nhau giảm, tai nạn do pháo nổ tăng nhẹ, đang xác minh số lượng cụ thể.
Theo danh sách ca bệnh so với Tết Tân Sửu năm 2021.
Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang trích xuất camera xác định nhận dạng đối tượng gây ra các vụ trộm.
Ở dãy phòng trọ trên đường số 48 phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức và tổ chức điều tra truy xét.
Theo trình báo của người dân ngụ tại dãy nhà trọ trên, do những người sống trọ tại đây về quê đón Tết.
Các dãy phòng trọ khóa cửa, nhiều người đã để lại xe máy trong phòng nên các đối tượng đã lợi dụng sơ hở này leo vào trộm.
Điển hình là khoảng 23 h ngày mùng 2 Tết.
Đối tượng đã leo rào đột nhập vào trong bẻ khóa các phòng trọ, lục tìm tài sản và lấy đi một xe gắn máy.
Đến 2 giờ ngày mùng 3 Tết, đối tượng này quay lại dãy phòng trọ, tiếp tục dắt một xe máy khác.
Và đến 2 giờ 30 phút cùng ngày tiếp tục quay lại trộm xe máy thứ ba.
Mọi hành động của đối tượng này đã bị camera an ninh ghi lại.
Sau một thời gian dài về quê nghỉ Tết, ngày 4 tháng 2 tức ngày mùng 4 Tết.
Hàng nghìn người dân đã bắt đầu quay lại các tỉnh miền Đông và thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục làm việc và học tập.
Chiều ngày mùng 4 Tết tại các cửa ngõ Vĩnh Long đã ùn tắc cục bộ diễn ra tại một số tuyến đường huyết mạch, tuyến quốc lộ.
Cửa ngõ tiếp giáp với huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, hướng từ Vĩnh Long qua đã bị kẹt xe nghiêm trọng.
Dòng người và phương tiện nối nhau nhích từng chút một.
Phía ngược lại vẫn thông thoáng.
Đáng chú ý, trên cầu vượt hướng về thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Một số người dân đã dừng trên cầu để ghi lại hình ảnh kẹt xe trên cầu Mỹ Thuận, gây nguy hiểm và mất an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông tổ chức phân luồng, điều tiết để cho giao thông được thông suốt, an toàn.
Và tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tấn Thuận.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào, xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội dâm ô với trẻ em.
Bên cạnh đó, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Danh Ương.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Tắc Bướm, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội giao cấu với trẻ em.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thạch Văn Hảo.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Hiền, xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m61 và có sẹo tròn cách 1,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.